Thưa quý vị, sáng nay, Hội nghị Đảng ủy Công an Trung ương 6 tháng đầu năm 2023 đã diễn ra tại Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự hội nghị còn có các đồng chí Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Trước khi diễn ra hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đã thông báo quyết định của Bộ Chính trị.
Theo đó, ngày 23 tháng 3 năm 2023, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thay mặt Bộ Chính trị ký quyết định số 84.
Về việc chỉ định đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước tham gia Đảng ủy Công an Trung ương.
và ban thường vụ đảng ủy công an trung ương nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đây là hội nghị Đảng ủy Công an Trung ương đầu tiên mà Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng tham gia.
Tại hội nghị, các đại biểu sẽ thảo luận cho ý kiến đối với dự thảo báo cáo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Đánh giá kết quả công tác từ đầu nhiệm kỳ đến nay, phương hướng nhiệm vụ trọng tâm đến hết nhiệm kỳ.
Dự thảo báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương giữa nhiệm kỳ.
Đánh giá tình hình công tác công an 6 tháng đầu năm và nhìn lại nửa nhiệm kỳ, định hướng công tác 6 tháng cuối năm 2023 của Bộ Công an.
Kiến nghị những nội dung mới, chủ trương mới trong tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Tổ chức lấy phiếu tín nhiệm đối với các đồng chí Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương là Thứ trưởng Bộ Công an.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin hội nghị trong các bản tin sau.
Thông tin từ Công an tỉnh Hà Nam.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Hà Nam phối hợp với phòng cảnh sát giao thông và công an huyện Thanh Liêm.
Vừa hoàn tất khám nghiệm hiện trường vụ tai nạn giao thông khiến một cảnh sát đang làm nhiệm vụ hy sinh.
Nạn nhân là thiếu tá Lương Thanh Tuấn, sinh năm 1990.
Trú tại thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, cán bộ đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam.
Theo thông tin ban đầu, thực hiện kế hoạch tuần tra kiểm soát giao thông vào khoảng 12 giờ 20 phút.
Tại km 122 700 quốc lộ 21, địa phận xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Tổ công tác trong đó có thiếu tá Lương Thanh Tuấn đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
lúc này xe container biển kiểm soát tám mươi chín c hai trăm bảy mươi chín
C 27974, semi remote 89R 01854 do Trần Văn Luyến điều khiển.
Tông thẳng từ phía sau vào vị trí thiếu tá Lương Thanh Tuấn đang đứng, khiến đồng chí hy sinh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đang củng cố hồ sơ và xử lý vụ việc này.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Trần Văn Tuấn sinh năm 1981.
Trú tại thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm.
Tỉnh Hưng Yên khởi tố.
Vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ.
Trước đó, ngày 23 tháng 2 năm 2023, tổ công tác số 1 đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1.
Công an tỉnh Hưng Yên trong quá trình làm nhiệm vụ kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 34A 38985.
Do Trần Văn Tuấn điều khiển.
Kiểm tra nồng độ cồn đối với Tuấn, tổ công tác phát hiện trong hơi thở có nồng độ cồn.
Kết quả là 0,675 mg trên một lít khí thở.
Khi tổ công tác yêu cầu Tuấn ký vào phiếu.
Đo nồng độ cồn, Tuấn không ký, không công nhận kết quả mà có hành vi cản trở.
Không cho lực lượng chức năng đưa phương tiện vi phạm về trụ sở.
Tổ công tác đã khống chế, lập biên bản, bàn giao hồ sơ tài liệu cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm.
Để điều tra xử lý hành vi vi phạm pháp luật của Tuấn theo thẩm quyền.
Tại cơ quan công an, Tuấn tiếp tục có những biểu hiện ngoan cố và không hợp tác.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định.
Thưa quý vị, có thể thấy rằng là tình trạng chống người thi hành công vụ diễn biến phức tạp trong thời gian gần đây.
Đặc biệt là trong lĩnh vực giao thông. Cũng với hành vi tấn công lực lượng làm nhiệm vụ khiến hai đồng chí công an bị thương.
Liêu Kim Cương và cha ruột là Liêu Minh Châu vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Ngã Bảy.
Tỉnh Hậu Giang khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút ngày 2 tháng 6, tổ tuần tra đội cảnh sát giao thông công an thành phố Ngã Bảy.
Phát hiện Liêu Kim Cương điều khiển xe mô tô đi ngược chiều nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Do Cương không có giấy phép lái xe và đi ngược chiều nên tổ tuần tra lập biên bản vi phạm hành chính.
Tạm giữ phương tiện nhưng Cương không đồng ý nội dung vi phạm, không ký biên bản mà lên xe định bỏ đi.
Buộc lực lượng làm nhiệm vụ phải giữ lại.
Lúc này, Cương điện thoại cho cha ruột là Liêu Minh Châu đến can thiệp.
Và ông Châu đã lớn tiếng xúc phạm tổ tuần tra, giật điện thoại của một tổ viên đang ghi hình ném xuống đất.
Nhặt đá bên đường, đánh tổ tuần tra.
Thế vậy Cương cũng nhặt cục nhựa đường hỗ trợ ông Châu tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Là một đồng chí bị thương ở mặt, một đồng chí bị thương ở tay.
Thưa quý vị, trước những hành động man dợ, phá rối an ninh trật tự, tấn công vào trụ sở cơ quan nhà nước.
Sát hại dã man những cán bộ chiến sĩ công an.
Cán bộ xã và dân thường, là một số cán bộ chiến sĩ công an, cán bộ xã và người dân chết, hy sinh, bị thương.
Vừa xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vào ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Hầu hết người dân, đặc biệt là già làng, người có uy tín trong cộng đồng các dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên.
Đã kịch liệt lên án, đồng thời bày tỏ sự tin tưởng trước sự vào cuộc nhanh chóng, quyết liệt.
Truy quét mạnh mẽ của lực lượng công an nhân dân.
Ông Trần Đình Thuận ở xã Ia Tua, huyện Chư Quynh là người đã chứng.
Kiến sự việc và dũng cảm cứu một đồng chí công an bị trọng thương đưa đến bệnh viện.
Vẫn như in sự việc ngày hôm ấy. Thấy tầm cỡ khoảng 20 đến 30 người, áo rồi quần răn ri, rồi thì nó bắn, nó phá, nó đốt. Một chiến sĩ công an bị ở trong, rồi ra đây là kêu cứu với là ngất xỉu luôn. Thì khi đó thì tôi thân hỏa thân tình là chạy cứu.
Công an chạy xe ra là cách nhà đây tầm cỡ khoảng 200 mét thì nó lại đón xe tôi.
Tôi lại quay đầu trở lại.
Khi đó là chuyển lên bệnh viện tỉnh, cứu thoát được chiến sĩ công an là tôi mừng.
Rất nhiều người dân sinh sống ở xã Ea Tua, huyện Chư Quynh bất bình, phẫn nộ trước hành động phá rối an ninh trật tự.
Tấn công vào trụ sở cơ quan nhà nước, sát hại dã man những cán bộ chiến sĩ công an, cán bộ xã và dân thường.
Của nhóm tội phạm đặc biệt nguy hiểm trên.
Thấy coi như trước đến giờ chưa có cái vụ việc nào mà bắn chết như thế này.
Bây giờ là thấy coi như bắn từ trên xe cũng có.
Dọc đường có thấy cái cảnh như thế này thì đúng thật là quá dã man.
Nó để đâm giết bắn những cái người có công quyền rồi là người dân vô tội.
Thì cũng nghĩ thì cũng cái xót xa.
Thì tôi mong muốn cái lũ đó thì được bắt, được giam giữ hoặc là truy tố để cho người dân được yên lành.
Qua 4 ngày đêm tập trung truy quét quyết liệt, được sự giúp đỡ tích cực của nhân dân.
Lực lượng công an đã bắt khoảng 50 đối tượng có liên quan.
Nhiều đối tượng nguy hiểm nhất cũng đã thú nhận những hành vi tàn ác của mình.
Tuy nhiên, hiện trên không gian mạng, các thế lực thù địch phản động Phun Rô lưu vong bên ngoài.
Và các đối tượng xấu vẫn tung lên nhiều thông tin sai sự thật, hòng xuyên tạc bản chất sự việc.
Do đó, người dân cần tỉnh táo, nhận diện, cảnh giác.
Những cái thông tin thì coi như nên bà con nên coi như đọc.
Xem những cái thông tin chính thống.
Còn mà những cái mà xuyên tạc rồi là nói trên mạng trên đồ.
Thì theo như tôi cũng không nên là đọc.
Bởi vì là lên mạng thì nhiều cái thứ thù địch rồi là cái này khác có xuyên tạc.
Họ bóp méo những cái đúng cái sai, cái mình đem vào đó là không nên.
Cuộc sống yên bình đã trở lại trên địa bàn huyện Chư Quynh.
Hiện các lực lượng chức năng tiếp tục truy bắt.
những đối tượng xấu hòng xuyên tạc hòng xuyên tạc

Quan công an kêu gọi những đối tượng tham gia vụ gây rối.
Mất an ninh trật tự đang lẩn trốn, sớm ra trình diện.
Để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Hôm nay 15 tháng 6, Tổng cục Hải quan thông tin về vụ việc.
Phát hiện 5 khách nhập cảnh sân bay quốc tế Nội Bài.
Mang theo ngoại tệ trái phép ước khoảng 14 tỷ đồng.
Cụ thể, trên cơ sở thu thập thông tin, nắm tình hình.
Đánh giá xác định đối tượng và tuyến bay trọng điểm.
Vào ngày 13 tháng 6, Cục Điều tra chống buôn lậu.
Phối hợp với Cục Hải quan Hà Nội kiểm tra phát hiện 5 hành khách.
Đi trên chuyến bay EK 394 và QR 976 có hành trình từ Ba Lan.
Quá cảnh qua Dubai và Doha đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Vận chuyển trái phép 352.000 đô la Mỹ và 245.900 euro.
Quy đổi ra tiền Việt Nam vào khoảng 14 tỷ đồng.
Theo quy định của pháp luật, cá nhân khi xuất cảnh.
Nhập cảnh qua các cửa khẩu quốc tế của Việt Nam.
Nếu mang theo ngoại tệ tương đương trên 5.000 đô la Mỹ phải khai báo hải quan.
Đây là một trong nhiều vụ việc Tổng cục Hải quan nhận được thông tin của hải quan các nước.
Về tình trạng buôn lậu ngoại tệ qua đường hàng không.
Đang có chiều hướng gia tăng với số lượng lớn và kịp thời đấu tranh bắt giữ. Thưa quý vị, vụ việc một nhóm người nổ súng tại tỉnh Đắk Lắk đã gây ra đau.
Thương và mất mát lớn về người cho không chỉ riêng lực lượng công an mà cả người dân. Vào ngày hôm nay, đoàn công tác công an tỉnh Hưng Yên, đoàn công tác của công an tỉnh Hưng Yên đã đến thăm hỏi.
Động viên và trao tặng số tiền 134 triệu đồng cho gia đình 6 liệt sĩ hy sinh.
Và hai cán bộ chiến sĩ công an bị thương khi làm nhiệm vụ tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đến thắp nén tâm hương tưởng nhớ các đồng chí cán bộ công an xã và cán bộ xã hy sinh.
Đoàn công tác công an tỉnh Hưng Yên đã trao quà và bày tỏ sự tiếc thương chia buồn sâu sắc.
Với những đau thương mất mát to lớn của thân nhân, gia đình các đồng chí.
Đồng thời bày tỏ mong muốn thân nhân của các liệt sĩ cố gắng vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Sự hy sinh của các đồng chí mãi mãi được Đảng, Nhà nước, lực lượng công an và nhân dân ghi nhận, biết ơn.
Các đồng chí là tấm gương sáng, là động lực để cán bộ chiến sĩ công an cả nước nói chung.
Công an tỉnh Hưng Yên nói riêng học tập noi theo, phấn đấu hơn nữa.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, nhân dân tin tưởng giao phó.
Cùng ngày, đoàn đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà hai đồng chí cán bộ công an xã Ia Katua.
Và huyện Chư Quynh bị thương đang điều trị tại bệnh viện.
Mong muốn các đồng chí sớm bình phục, ổn định sức khỏe, tiếp tục sự nghiệp giữ gìn an ninh trật tự.
Bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN vừa có quyết định tạm đình chỉ chức vụ Giám đốc Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia.
Đối với ông Nguyễn Đức Ninh để phục vụ cho công tác thanh tra chuyên ngành trong công tác quản lý và điều hành cung cấp điện.
Cụ thể tại quyết định 603, Tập đoàn Điện lực Việt Nam tạm đình chỉ chức vụ đối với cán bộ diện EVN quản lý.
Evn quyết định tạm đình chỉ chức vụ đối với ông Nguyễn Đức Ninh, giám đốc Trung tâm Điều độ Hệ thống điện quốc gia.
Để phục vụ cho thanh tra chuyên ngành trong công tác quản lý và điều hành cung cấp điện.
Đoàn thanh tra của Bộ Công Thương đang thanh tra về quản lý và cung ứng điện của EVN.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 13 đối tượng trong đường dây mua bán trái phép hóa đơn có giá trị hàng trăm tỷ đồng.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ năm 2019 đến nay, Thân Tiến Huy sinh năm 1982.
Trú tại xã Đồng Tân, huyện Hữu Lũng, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng 389.
Có hành vi mua bán hàng nghìn số hóa đơn giá trị gia tăng.
Với nhiều cá nhân doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh, trị giá hàng hóa ghi trên hóa đơn đặc biệt lớn trên 500 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Thân Tiến Huy cùng với 12 đối tượng là giám đốc và kế toán của 8 doanh nghiệp có liên quan về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh điều tra mở rộng và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thực hiện nhiều vụ cướp giật tại các cửa hàng vàng, đối tượng Ngô Thanh Trang sinh năm 1998 vừa bị công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang bắt giữ về hành vi cướp giật tài sản.
Vào ngày 5 tháng 6, Công an huyện Chợ Gạo tiếp nhận tin báo về vụ cướp giật tài sản xảy ra tại cửa hàng vàng Ngọc Minh thuộc xã Bình Phan, huyện Chợ Gạo.
Vào cuộc điều tra vào ngày 14 tháng 6, lực lượng công an đã bắt giữ được thủ phạm là Trang.
Để có tiền trả nợ, vào ngày 5 tháng 6, Trang đã điều khiển xe máy đến cửa hàng vàng Ngọc Minh giả vờ hỏi mua vàng.
Lợi dụng sự sơ hở của chủ cửa hàng, Trang đã giật sợi dây chuyền 10 chỉ vàng 24K trị giá trên 56 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Trang đem sợi dây chuyền đến cửa hàng vàng trên địa bàn thành phố Mỹ Tho bán được trên 50 triệu đồng.
Ngoài ra, Trang còn khai nhận với thủ đoạn tương tự vào ngày 27 tháng 5 đã thực hiện hành vi cướp giật chiếc lắc 10 chỉ vàng tại tiệm vàng Hồng Thủy 2 thuộc xã Song Bình, huyện Chợ Gạo.
Khám xét tại nhà ở của đối tượng, công an huyện Chợ Gạo thu giữ một số tăng vật có liên quan.
Trong khi đó tại Tây Ninh, các đối tượng thực hiện 9 vụ cướp giật tài sản, 14 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thị xã Hòa Thành và các huyện trên địa bàn tỉnh Tây Ninh.
Hai đối tượng là Võ Trung Hiếu và Cao Thành Lâm Hải vừa bị công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh tạm giữ về hành vi cướp giật tài sản và trộm cắp tài sản.
Trước đó, lực lượng công an đã bắt giữ một nhóm gồm 7 đối tượng có hành vi cướp giật tài sản và trộm cắp tài sản.
Qua test nhanh, tất cả 7 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Các đối tượng khai nhận từ năm 2022 cho đến nay đã thực hiện 9 vụ cướp giật tài sản, 14 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thị xã Hòa Thành và các huyện trên địa bàn tỉnh Tây Ninh.
Tổng giá trị tài sản trộm cắp và cướp giật khoảng 130 triệu đồng.
Tài sản sau khi chiếm đoạt được, các đối tượng mang đi bán lấy tiền chia nhau tiêu xài và mua ma túy để sử dụng.
Công an thị xã Hòa Thành đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Võ Trung Hiếu và Cao Thành Lâm Hải.
Đối tượng Lê Vinh Quang đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc, các đối tượng còn lại cho gia đình bảo lãnh, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ và mở rộng vụ án.